Trương Quốc Cường đã được triệu tập lần đầu tiên nhưng vắng mặt. Trong vụ án này, ông Cường được xác định có vai trò thẩm định cấp phép nhập khẩu, hồ sơ giấy tờ của VN Phạc Ma nộp có rất nhiều sai sót. Mặc dù vậy, các chuyên gia của Cục Quản lý Dược vẫn lập biên bản thẩm định giá hồ sơ đạt và đề xuất ông Trương Quốc Cường ký công văn cho VN Phạc Ma nhập khẩu 200.000 hộp H Capital. Tính đến ngày 11 tháng 4 năm 2014, khoảng 9.300 hộp thuốc H Capital được nhập về Việt Nam để tại kho của công ty VN Phạc Ma. Ngày 1 tháng 8 năm 2014, Cục Quản lý Dược có công văn yêu cầu VN Phạc Ma tạm ngừng nhập khẩu lưu hành thuốc, đồng thời đề nghị cơ quan điều tra xác minh nguồn gốc lô thuốc và phát hiện thuốc không đạt chất lượng. Ngày 18 tháng 9 năm 2019, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Cục Quản lý Dược Bộ Y tế và các cơ quan đơn vị có liên quan.
Bánh heroin cùng với 6.000 viên ma túy tổng hợp là vật chứng được lực lượng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Gia Bình thu giữ khi phá chuyên án tại xã Đại Bái, huyện Gia Bình, bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng là Vũ Tùng Dương, 43 tuổi ở xã Đại Bái, huyện Gia Bình và Hà Xuân Trường, 18 tuổi ở huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 5 bánh heroin và 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Thủ đoạn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy của các đối tượng rất tinh vi, lắp nhiều lớp cửa sắt kiên cố, hệ thống camera dày đặc, thường xuyên thay đổi số điện thoại liên lạc để tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ việc nhóm thanh niên cầm dao và mã tấu đuổi chém nhau gây náo loạn mất an ninh trật tự trên địa bàn vào tối mùng 1 tháng 11 vừa qua.
Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng đã lập chuyên án đấu tranh, tạm giữ 19 đối tượng, tiến hành khởi tố 3 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Cụ thể vào khoảng 20 giờ ngày 1 tháng 11, Phạm Văn Sang và Đoàn Phương Đông cùng chú tại xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt.
Điều khiển hai xe mô tô chở theo một người tên là Bảo.
Khanh trên đường Hùng Vương thì bất ngờ bị nhóm thanh niên chặn đầu rồi sử dụng mã tấu đuổi chém liên tiếp vào người gây thương tích.
Hậu quả, Đông bị thương vùng đỉnh đầu, đùi phải, lưng dưới, bả vai và tay trái, còn Sang và Khanh không bị thương tích.
Lực lượng công an đã nhanh chóng tổ chức truy bắt ngay trong đêm các đối tượng liên quan.
Trần Nguyên Anh Bảo và Tô Tiền Duy là hai đối tượng cầm đầu chủ mưu.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa bắt khẩn cấp 5 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi cướp tài sản và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Khuya ngày 2 tháng 11, sau khi bị công an xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch bắt và lập biên bản về hành vi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người có nguy cơ mắc dịch bệnh theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Không đeo khẩu trang khi tham gia giao thông và tạm giữ phương tiện.
đối tượng lê cước sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1985, trú tại tỉnh Đồng Nai, đã gọi thêm 4 người mang dao đến trụ sở công an xã đập phá, gây thiệt hại một số cửa kính, máy tính, quạt và cướp chiếc xe máy.
Mình bị giữ nhưng cả nhóm đã bị công an huyện Nhân Trạch bắt sau đó.
Một số địa phương đã phải nâng cấp độ dịch, thành lập thêm cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân.
Đến thời điểm hiện tại, Bạc Liêu ghi nhận 4.480 ca nhiễm mới.
Đến sáng ngày 4 tháng 11, dù số ca nhiễm đã giảm so với những ngày trước đó nhưng vẫn có đến 250 ca mắc mới, trong đó có 153 ca cộng đồng.
Hiện có 3.210 bệnh nhân đang được điều trị tại các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh.
Việc các ca nhiễm liên tục tăng cao đã gây áp lực rất lớn lên công tác thu dung điều trị cho các cơ sở y tế.
Đặc biệt là hai ổ dịch phức tạp tại thành phố Bạc Liêu và thị xã Giá Rai.
tỉnh bạc liêu đã tăng thêm hai chín trăm tám mươi
Từ ngày 14 tháng 10 đến nay, tỉnh Phú Thọ ghi nhận 839 trường hợp mắc tại 10 huyện thành thị.
Với nhiều ổ dịch trong cộng đồng mới phát hiện có tính chất phức tạp khó lường.
Tỉnh Phú Thọ đã quyết định tạm dừng hoạt động đối với một số dịch vụ có nguy cơ cao lây nhiễm.
Các hoạt động sản xuất, kinh doanh, dịch vụ khác được phép thực hiện.
Song phải đảm bảo tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp, số ca nhiễm tăng cao và lan ra nhiều huyện.
Tỉnh Hà Giang đã phân lại cấp độ dịch, theo đó toàn tỉnh cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Đối với cấp huyện, trên địa bàn tỉnh có 9 huyện vùng xanh, một huyện vùng vàng.
Thành phố Hà Giang là vùng đỏ.
Đối với cấp xã, tỉnh có 181 xã vùng xanh, một xã vùng vàng, 5 xã vùng cam và 6 xã vùng đỏ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch, UBND thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã triển khai kế hoạch.
Tổ chức xét nghiệm nhanh COVID-19 cho người dân thuộc 16 phường xã trên địa bàn thành phố.
Thời gian thực hiện từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 11.
Để đảm bảo tiến độ, thành phố Buôn Ma Thuột sẽ thành lập 204 tổ lấy mẫu xét nghiệm nhanh.
Bốn tổ lấy mẫu lưu động cho người dân ở 16 phường xã với số lượng xét nghiệm khoảng 295.000 người.
Mỗi tổ xét nghiệm khoảng 500 người một ngày theo hình thức lấy mẫu gộp của từng hộ gia đình.
Và không quá ba người một mẫu gộp.
Quy trình thực hiện được các cán bộ y tế hướng dẫn theo đúng quy định phòng chống dịch.
Đối với những trường hợp đang thực hiện cách ly tại nhà.
Đội lấy mẫu cơ động sẽ đến từng nhà để test nhanh COVID-19.
Từ ngày hôm qua cho đến sáng nay, thành phố Đà Nẵng đã ghi nhận 13 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Ở các quận Sơn Trà, Thanh Khê, Ngũ Hành Sơn và tại huyện Hòa Vang.
Hiện công tác khoanh vùng xét nghiệm đang được khẩn trương triển khai.
Tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Sau khi phát hiện hai ca dương tính với Covid-19 tại nhà hàng Lê Gia 2.
Chính quyền địa phương và lực lượng chức năng đã nhanh chóng khoanh vùng.
Xét nghiệm những trường hợp liên quan và phát hiện thêm 8 ca dương tính.
Đưa đi cách ly tập trung gần 130 trường hợp.
Tại ngay chỗ điểm Lê Gia thì đã đưa đi cách ly tập trung 81 ca.
Và các cái điểm xét nghiệm cũng như các cái điểm mà có F0 xảy ra.
Ở đường Nguyễn Trung Trực cũng như là Nguyễn Thị Định.
Thì đến thời điểm bây giờ tổng số F1.
Đưa đi cách ly tập trung là 129 ca F1.
Và hiện tại là có chỉ đạo của giám đốc trung tâm y tế quận Sơn Trà.
Thì sáng nay tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm tại chợ An Hải Bắc để khoanh vùng.
Vì F0 đã đi đến chợ để mà đi chợ.
Thì trong cái thời điểm đó thì đã hiện tại đang lấy mẫu xét nghiệm.
Tầm cỡ khoảng là 500 mẫu xét nghiệm sáng nay nữa.
Hiện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã ghi nhận thêm nhiều ca mắc mới ngoài cộng đồng.
Và các quận Sơn Trà, Thanh Khê, Ngũ Hành Sơn và huyện Hòa Vang.
Chính quyền địa phương và các ngành liên quan đang khoanh vùng.
Xác định rõ đối tượng có nguy cơ, địa bàn cần xét nghiệm.
Tầm soát để thực hiện xét nghiệm đại diện hộ gia đình.
Ngay khi phát hiện có ca trong cộng đồng.
Thì Ủy ban phường đã kịp thời chỉ đạo lực lượng công an, y tế, quân sự.
Phối hợp với các ngành chức năng tổ chức khoanh vùng.
Triển khai lấy mẫu xét nghiệm ở các khu vực liên quan.
Trong sáng hôm nay thì địa phương tiếp tục lấy mẫu ở khu vực xung quanh chợ.
Và phối hợp với ban quản lý chợ lấy mẫu xét nghiệm cho các hộ tiểu thương.
Trong khu vực chợ, góp phần đảm bảo sàng lọc đối tượng.
Và xác định mức độ nguy cơ để có biện pháp thực hiện phù hợp.
Các ca cộng đồng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng hiện vẫn chưa rõ nguồn lây.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng đề nghị các đơn vị địa phương.
Tăng cường công tác quản lý người ra vào thành phố.
Thường xuyên kiểm tra việc thực hiện quét mã QR tại các cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ và sẽ xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Tiếp theo chương trình là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Đỗ Văn Tuấn sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại khu.
Ba, phường Quảng Yên, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh, cao 1m60.
Và có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Đình Sĩ, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú.
Tại 16 trên 185 Hùng Duệ Vương, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Nguyễn Trường Lâm, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Văn Xá, xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m62 và có sẹo thẳng 1,5 cm trên trước đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.